Dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi có tổng cộng 17 hạng giấy phép lái xe.
Trong đó có 4 hạng được quy định không thời hạn và 13 hạng có thời hạn.
Dự thảo mới quy định hạng A1 sẽ chỉ được điều khiển xe máy có dung tích xi lanh đến 125 cc.
Hạng A sẽ được cấp phép điều khiển xe máy có dung tích trên 125 cc.
Còn bằng lái xe ô tô hạng B1 sẽ không được phép điều khiển ô tô.
Thay vào đó, hạng B1 được cấp cho người lái xe mô tô ba bánh.
Đó là một trong số nhiều nội dung của dự thảo được người dân rất quan tâm.
Để làm rõ những điểm mới của dự thảo luật quy định nội dung này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Lương Duyên Thống.
Vụ trưởng Vụ Quản lý Phương tiện và Người lái, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.

thưa ông trong dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi lần này
Thi lại hoặc là đổi lại bằng vì đang sở hữu bằng lái chưa đúng với quy định theo luật mới. Vậy thì ông cho biết cụ thể nội dung này như thế nào ạ? Khi mà chúng ta phân lại hạng các cái giấy phép lái xe thì các cái tên gọi của các cái hạng giấy phép lái xe.